Và hiện tất cả các bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.
Cùng ngày, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm và Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã trao giấy xuất viện cho 4 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Và cũng tại thành phố Đà Nẵng thì sau 29 ngày phong tỏa vào chiều ngày hôm nay.
Bệnh viện Đà Nẵng đã chính thức kết thúc lệnh cách ly y tế.
Dỡ bỏ phong tỏa và sẵn sàng quay trở lại tiếp nhận khám chữa bệnh cho người dân.
Trước đó, từ 0 giờ ngày 28 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã quyết định phong tỏa bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện C, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng và khu dân cư xung quanh.
Để tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Sau khi khẩn trương di chuyển bệnh nhân từ bệnh viện Đà Nẵng đến các cơ sở y tế khác.
Để làm sạch bệnh viện, tất cả nhân viên y tế có kết quả 6 lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Vào 16 h chiều ngày hôm nay, Bệnh viện Đà Nẵng chính thức kết thúc cách ly y tế.
Và quay trở lại công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Đồng thời hỗ trợ công tác chuyên môn cho các bệnh viện tuyến dưới để hạn chế mật độ bệnh nhân.
Cũng như giới hạn số lượng người nhà tại bệnh viện để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOil.
Quyết định truy tố ra trước tòa án.
Dân tp Hà Nội, các bị can Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Tổng Giám đốc Ocean Bank.
Giai đoạn 2009-2010, nguyên Tổng Giám đốc PVOI từ tháng 1 năm 2010 đến tháng 9 năm 2014.
Vũ Trọng Hải, nguyên kế toán trưởng PVOI về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điểm A khoảng 4 điều 355 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Xuân Sơn, Vũ Trọng Hải về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Đây là vụ án thuộc giai đoạn 2 vụ Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Ocean Bank.
Gây thất thoát tiền của ngân hàng Ocean Bank.
Lợi dụng việc PVOil giao dịch thanh toán và gửi tiền có kỳ hạn gần 3 tỷ đồng vào Ocean Bank.
Lợi dụng chính sách chi lãi ngoài của Hà Văn Thắm, tổng giám đốc và kế toán trưởng PVOI.
Đã nhận số tiền lãi ngoài khủng từ lãnh đạo Ocean Bank để chi tiêu cá nhân.
Liên quan đến vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, vào sáng nay Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Theo điều 153 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, cháu Nguyễn Cao Gia Bảo.
Cùng với bố đến công viên Nguyễn Văn Cử, tỉnh Bắc Ninh chơi.
Sau đó ít phút, người bố không thấy con đâu liền đi tìm và báo cơ quan chức năng.
Đồng thời đăng tải thông tin cháu bé mất tích lên mạng xã hội nhờ giúp đỡ.
Vào chiều ngày 22 tháng 8, lực lượng chức năng bước đầu xác định đối tượng.
Thực hiện hành vi bắt cóc cháu bé là Nguyễn Thị Thu, trú tại phường Hợp Giang.
Thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Đến 21 h 30 phút ngày 22 tháng 8, cháu Gia Bảo đã được lực lượng chức năng giải cứu.
Và đưa từ Tuyên Quang về thành phố Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ việc hai nhân viên trạm thu phí BOT Ninh Xuân bị hành hung vào tối ngày 24 tháng 8.
Tại trạm thu phí bot Ninh Xuân đóng trên quốc lộ 26, đoạn qua xã Ninh Xuân, thị xã Ninh Hòa.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang tiến hành xác minh điều tra vụ việc.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút tối ngày 24 tháng 8, khi ông Lê Ngọc Chánh là ca trưởng.
Đang làm nhiệm vụ.
Tại trạm thu phí thì có hai người đàn ông chạy xe máy tới lớn tiếng chửi bới và lao vào đánh ông Chánh.
Thế vậy, ông Lê Nguyên Phương là bảo vệ của trạm đến can ngăn thì bị một người khác xông vào dùng đá đánh liên tiếp vào đầu.
Sự việc chỉ dừng lại khi ông Phương bị đánh gục, nằm bất động trên đường, còn ông Chánh cũng bị thương nặng.
Khi nhân viên trạm đến đưa các nạn nhân đi cấp cứu thì bị hai đối tượng ngăn cản và hăm dọa.
Vụ việc đang được công an thị xã xác minh làm rõ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.